Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị cùng theo dõi bản tin 113 online với những tin tức cập nhật.
Một vụ nổ vừa xảy ra tại xưởng đốt khí số 1 nhà máy nhiệt điện thuộc bộ phận năng lượng công ty Formosa Hà Tĩnh.
Khiến một người tử vong, hai người bị thương.
Sự cố xảy ra vào khoảng 13 giờ ngày hôm qua khi các công nhân đang thi công cho một nhà thầu phụ.
Trong quá trình bảo dưỡng đường ống khí trong nhà máy điện của công ty trách nhiệm hữu hạn gang thép Hưng nghiệp Formosa.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã cử lực lượng tiếp cận hiện trường, phối hợp cứu người bị nạn.
Phong tỏa khám nghiệm hiện trường và điều tra xác minh làm rõ nguyên nhân của vụ nổ.
Hiện hai công nhân bị thương, sức khỏe đã ổn định, đang được điều trị tích cực tại khoa chấn thương Bệnh viện Đa khoa thị xã Kỳ Anh.
Những thông tin thêm về sự việc này sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị và các bạn trong các bản tin sau.
Trận lũ quét kinh hoàng vừa xảy ra tại huyện miền núi Kỳ Sơn của tỉnh Nghệ An vào rạng sáng ngày hôm nay đã khiến một cháu bé 4 tuổi tử vong.
Một cháu hiện đang mất tích và nhiều ngôi nhà cùng tài sản của người dân bị cuốn trôi, ngập nước.
Thiệt hại nặng nhất là tại xã Tà Cạ, khu vực thị trấn Mường Xén và một số xã địa phương khác của huyện biên giới Kỳ Sơn.
Bản Sơn Hà, bản Hòa Sơn, bản Tà Cạ giáp thị trấn và một phần khối 1 thị trấn Mường Xén bị cô lập.
Thống kê ban đầu, tại bản Sơn Hà, Tà Cạ, ước tính có khoảng hơn 25 nhà bị ngập nước, bùn đất vào nhà.
Một số nhà dọc đường nhựa phía có nguy cơ sạt lở cao.
Tại thị trấn Mường Xén có khoảng hơn 50 nhà bị nước ngập một phần.
Các cơ quan như trung tâm chính trị, nước ngập nửa tầng 1, kho bạc, ngân hàng, huyện ủy, ubnd huyện cũng bị ngập.
Cầu giữa thị trấn và bản Hòa Sơn bị cô lập hoàn toàn.
Lực lượng công an cùng chính quyền và bà con nhân dân đang tích cực thực hiện các biện pháp ứng phó với thiên tai.
Ba đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Rang Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận khởi tố về hành vi cố ý gây thương tích.
Đêm 24 tháng 4, nhóm 13 người của Nguyễn Phương Nam phát hiện một nhóm thanh niên thường xuyên mâu thuẫn với nhóm của Nam.
Nên đã mang theo nhiều hung khí đuổi đánh, hậu quả là một nạn nhân bị thương tích 34%.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt tạm giam 6 đối tượng.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú với các đối tượng còn lại.
Công an huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau vừa truy tìm được thủ phạm gây ra vụ trộm cắp số tài sản lên tới 900 triệu đồng xảy ra trên địa bàn.
Đối tượng bị bắt là Trương Minh Đương, trú tại xã Thới Bình, huyện Thới Bình.
Trong quá trình sống chung như vợ chồng với chị Huỳnh Thị Ngãi, giữa hai người xảy ra mâu thuẫn.
Ngày 29 tháng 9, lợi dụng lúc chị Ngãi không có nhà, đối tượng lấy trộm 20 lượng vàng và tiền mặt.
Với tổng giá trị lên tới 900 triệu đồng rồi bỏ trốn.
Hiện cơ quan công an đã thu hồi được số tài sản bị mất và tiếp tục điều tra làm rõ.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Đối với các bị cáo Hồ Văn Hiếu, Nguyễn Văn Nhân và Nguyễn Trí Hải cùng chú tại xã Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Theo cáo trạng vào ngày 4 tháng 1 năm 2022, tổ công tác đồn biên phòng cửa khẩu Vĩnh Sương.
Phát hiện các đối tượng đang tổ chức cho 8 người Trung Quốc xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Nên yêu cầu dừng kiểm tra nhưng các đối tượng không chấp hành.
Tổ công tác tiến hành truy đuổi bắt được ba người Trung Quốc.
Đến khoảng 3 giờ cùng ngày, tổ công tác phát hiện Hiếu, Nhân và Hải nên mời về trụ sở làm việc.
Các đối tượng đều thừa nhận hành vi vi phạm.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Hồ Văn Hiếu 7 năm tù, Nguyễn Văn Nhân 6 năm tù và Nguyễn Chí Hải 5 năm tù.
Cùng về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố bắt tạm giam Trần Tuấn Anh.
Trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đồng thời lập hồ sơ xử lý 9 đối tượng khác về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua công tác quản lý địa bàn, ngày 21 tháng 9, lực lượng trinh sát phòng chống tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Biên Hòa và công an phường Tân Hòa kiểm tra hành chính căn nhà ở khu phố 9 phường Tân Hòa.
Do Trần Tuấn Anh thuê.
Tại đây phát hiện 10 đối tượng gồm 8 nam 2 nữ trú tại các tỉnh Đồng Nai, Sóc Trăng và thành phố Hồ Chí Minh.
Có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ loa, đèn chiếu và đĩa xứ.
Qua test nhanh, cả 10 đối tượng đều dương tính với ma túy.
Thời gian gần đây, mặc dù lực lượng chức năng đã tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm các cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú.
Có hoạt động kinh doanh buôn bán bóng cười. Tuy nhiên, tình trạng này vẫn chưa có dấu hiệu giảm.
Việc lén lút kinh doanh và sử dụng bóng cười cần phải được xem là vấn nạn báo động.
Bởi không chỉ tiềm ẩn nhiều vấn đề về an ninh trật tự, bóng cười còn có thể dẫn đến nhiều hệ lụy khó lường.
Cho hệ thần kinh trung ương, hệ hô hấp, thậm chí có thể khiến người sử dụng bị sốc khí dẫn đến tử vong.
Hít liên tục 30 quả bóng cười, nam thanh niên này đã lên cơn co giật và phải nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Liệt tứ chi, tổn thương tủy sống và hệ thần kinh.
Theo các bác sĩ, liệu trình điều trị cho bệnh nhân này có thể phải kéo dài và sẽ để lại di chứng về sau.
Mỗi ngày thì ít nhất có một cái bệnh nhân được điều trị tại trung tâm chống độc vì cái ngộ độc cái khí N2O, cái bóng cười này.
Đây là một trường hợp nhiễm độc qua đường hô hấp, qua hít phải. Chúng sẽ phải kiểm tra phổi, kiểm tra chức năng hô hấp.
Rất nhiều các tổn thương cơ quan khác, bởi vì là hiện tượng này rất là phức tạp, không những có N2O mà còn có thể có cái hóa chất độc khác nữa.
Hay còn gọi là Funky Ball, thực chất là quả bóng bay được bơm khí nitrous oxy.
Không chỉ được bán và sử dụng rộng rãi ở các quán bar, quán karaoke, bóng cười được bán một cách công khai trên các trang mạng.
Chỉ cần gõ cụm từ mua bóng cười sẽ xuất hiện hàng nghìn trang bán hàng có liên quan.
chỉ cần gõ cụm từ mua bóng cười sẽ xuất hiện hàng nghìn trang bán hàng có liên quan đến các trang mạng hàng có liên quan đến các trang mạng hàng có liên quan đến các trang mạng hàng có liên quan đến các trang mạng hàng có liên quan đến các trang mạng hàng có liên quan đến các trang mạng hàng có liên quan đến các trang mạng hàng có liên quan đến các trang mạng hàng có liên quan đến các trang mạng hàng có liên quan đến các trang mạng hàng có liên quan đến các trang mạng hàng có liên quan đến các trang mạng hàng có liên quan đến các trang mạng hàng có liên quan đến các trang mạng hàng có liên quan đến các trang mạng hàng có liên quan đến các trang mạng hàng có
Hai mươi hai, lực lượng chức năng nhiều địa phương đã tăng cường công tác kiểm tra.
Xử lý đối với các cơ sở kinh doanh buôn bán sử dụng bóng cười.
Tại một số quận huyện của Hà Nội có những cơ sở bị phạt hành chính lên tới hàng chục triệu đồng.
Hàng ngày thì công an quận đều có tổ công tác để phối hợp với liên ngành 389 của quận.
Để kiểm tra các cơ sở có dấu hiệu vi phạm kinh doanh khí N2O là bóng cười và mục đích vui chơi giải trí.
Thì không những các cái tổ kiểm tra để đi làm vào các cái buổi tối của các cái ngày trong tuần.
Hoặc là tập trung vào cái ngày cuối tuần.
Thì bên cạnh đó thì công an quận cũng chỉ đạo 18 phường cũng là đồng loạt kiểm tra tất cả các cơ sở vi phạm.
Chìa khóa nó nằm ở chỗ vấn đề kỹ thuật.
Đầu tiên là Bộ Y tế phải có nhiệm vụ xung kích sớm.
Để xác định rõ những yếu tố gây hại sức khỏe con người.
Một cái khoa học, bởi vì đây là bản thân nó là một cái hóa chất ngành chức năng.
Thì trong quá trình quản lý về kinh doanh, sản xuất, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng.
Thì các anh phải có những biện pháp xử lý nghiêm.
Hiện nay, tại Việt Nam chưa có thống kê trường hợp nào tử vong vì hít bóng cười.
Tuy nhiên, hậu quả do bóng cười thì đang hiện hữu.
Vì vậy, ngoài công tác quản lý, xử lý cũng cần sự vào cuộc của gia đình và bản thân mỗi người trẻ.
Cần thấy rõ việc sử dụng bóng cười rất có hại cho sức khỏe.
Sau hơn 30 năm lẩn trốn vì bị truy nã, đối tượng Trần Đình Long sinh năm 1965.
Trú tại huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An, đã bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hải Dương bắt giữ.
Tại xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Trước đó vào tháng 2 năm 1992, lợi dụng được xí nghiệp xăng dầu A3.
Ở huyện Kim Môn, tỉnh Hải Hưng, nay thuộc thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Giao trông coi quản lý tài sản.
Long cùng hai nhân viên khác đã có hành vi chiếm đoạt 1.200 lít dầu diesel.
Đối tượng cùng hai nhân viên đã bị khởi tố về tội tham ô tài sản.
Sau khi bị khởi tố, Long bỏ trốn khỏi địa phương và lẩn trốn tại nhiều huyện thuộc tỉnh Quảng Nam.
Rạng sáng ngày 1 tháng 10, Công an tỉnh Hải Dương tiến hành bắt giữ thành công đối tượng Long.
Và áp giải về cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Mực nước tại các con sông ở miền Trung đang xuống nhưng chậm.
Người dân bắt đầu quay trở về nhà để khắc phục hậu quả mưa lũ.
Tại tỉnh Nghệ An, mưa lũ đã làm 7 người chết, trên 12.000 ngôi nhà bị ngập.
2.000 hộ dân phải sơ tán, hơn 10.000 hectare lúa và hoa màu bị thiệt hại.
Hơn 700 tấn muối bị hư hỏng, 57 điểm trường bị ảnh hưởng do lốc xoáy và mưa lũ.
Trong khi đó, vào đêm qua và sáng nay tại khu vực huyện miền núi Kỳ Sơn đã xảy ra mưa lớn kéo dài.
Gây thiệt hại nặng nhất là tại xã Tà Cạ, khu vực thị trấn Mường Xén, nhiều nhà dân bị cô lập.
Các cơ quan như trung tâm chính trị, nước ngập nửa tầng 1, kho bạc, ngân hàng, huyện ủy.
Ủy ban nhân dân huyện cũng bị ngập.
Lực lượng công an cùng chính quyền và bà con nhân dân đang tích cực thực hiện các biện pháp ứng phó với thiên tai.
Còn tại tỉnh Thanh Hóa, mưa lũ nhiều ngày qua cộng với việc xả lũ của các hồ đập trên địa bàn khiến nước lũ dâng cao.
Hàng trăm hộ dân với hàng nghìn nhân khẩu tại các huyện Nông Cống, Như Thanh, Như Xuân, thị xã Nghi Sơn bị ngập nặng nề.
Nhiều khu vực dân cư đã bị cắt, bị chia cắt, bị cô lập do các tuyến đường giao thông bị ngập lụt.
Địa phương đang điều tiết xả lũ các hồ chứa đầy nước, huy động lực lượng giúp ổn định đời sống và sản xuất cho bà con.
Mưa lớn nên nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất ở Trung Du, vùng núi ven sông, nhất là ở các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh do mưa lớn liên tục ở khu vực này.
Khoanh vùng những nơi nguy cơ cao nhất là các huyện Quỳ Châu, Quế Phong, Kỳ Sơn, Con Cuông, Tương Dương, Thanh Chương của tỉnh Nghệ An và Hương Sơn, Hương Khê, Vũ Quang của tỉnh Hà Tĩnh.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, sáng nay tại khu vực các tỉnh Yên Bái, Quảng Ninh, Lào Cai tiếp tục có mưa với lượng mưa tích lũy phổ biến từ 30 đến 50 mm, có nơi trên 80 mm.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét trên các sông, suối nhỏ, sạt lở đất trên sườn dốc tại các huyện Mù Cang Chải, Văn Yên, Văn Chấn, Trấn Yên, Trạm Tấu của tỉnh Yên Bái, Tiên Yên, Hoành Bồ, Hải Hà, thị xã Quảng Yên của tỉnh Quảng Ninh và Bảo Yên, Văn Bàn của tỉnh Lào Cai.
Để chủ động ứng phó với mưa lũ quét, sạt lở đất, các tỉnh thành phố chịu ảnh hưởng cần theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo, dự báo, thông tin kịp thời cho các cấp chính quyền và người dân chủ động phòng tránh giảm thiểu thiệt hại.
Đơn vị chức năng kiểm tra giả soát các khu dân cư ven sông suối, đê điều, hồ đập, khu vực thấp trũng có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất để chủ động tổ chức di rời, sơ tán người dân khi có tình huống xảy ra.
Các địa phương tiến hành khơi thông dòng chảy, xử lý kịp thời các sự cố công trình ngay từ giờ đầu, sẵn sàng triển khai các biện pháp tiêu úng, bảo vệ sản xuất, gia cố, bảo vệ hồ ao nuôi thủy sản, rà soát, sẵn sàng bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn phân luồng giao thông ở khu vực ngập lụt, chia cắt, sẵn sàng lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố, bảo đảm giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính khi xảy ra mưa lớn.